Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên.
Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un đã đến Hà Nội.
Thực hiện chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam trong 2 ngày, mùng 1 và mùng 2 tháng 3.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam lần này của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un nhằm thúc đẩy hợp tác.
Giữa hai đảng, hai nước trên các lĩnh vực phù hợp với lợi ích, quy định pháp luật và cam kết quốc tế của mỗi nước.
Góp phần duy trì hòa bình, hợp tác, phát triển của khu vực.
Nhân chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại lịch sử 69 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Nam và Triều Tiên.
Kể từ khi Việt Nam và Triều Tiên thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 1950 đến nay.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Kim Nhật Thành xây dựng.
Không ngừng được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước vun đắp phát triển.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có chuyến thăm Triều Tiên vào năm một nghìn chín trăm.
Nhiều nhà lãnh đạo cấp cao của Đảng, nhà nước ta đã thăm Triều Tiên.
Chủ tịch Kim Nhật Thành cùng nhiều nhà lãnh đạo cấp cao khác của Triều Tiên từng sang thăm nước ta.
Hai nước đã ký nhiều hiệp định quan trọng về hợp tác văn hóa, khoa học kỹ thuật, thương mại và hàng hải.
Vận tải hàng không dân dụng.
Trong những năm 60 và 70 của thế kỷ 20, Triều Tiên giúp nước ta đào tạo hàng trăm sinh viên.
Ủy ban Giáo dục Triều Tiên và Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam đang thúc đẩy ký thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực giáo dục.
Kể từ năm 2013, cứ 2 năm một lần, Việt Nam đều cử đoàn nghệ thuật sang Triều Tiên.
Dự liên hoan nghệ thuật mùa xuân tháng 4 được tổ chức tại thủ đô Bình Nhưỡng.
Việt Nam và Triều Tiên có mối giao lưu lịch sử văn hóa lâu đời.
Nhân dân hai nước từng ủng hộ, giúp đỡ nhau trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước.
Trong cái chiến tranh chống Mỹ và anh em Triều Tiên đã về để cùng nhau chiến đấu, đã hy sinh trên đất nước mình.
Vì người dân phải có trách nhiệm.
Việt Nam khẳng định luôn ủng hộ Triều Tiên phát triển kinh tế, cải thiện đời sống người dân.
Đánh giá cao những tiến triển tích cực trên bán đảo Triều Tiên.
Và sẵn sàng đóng góp vào việc thúc đẩy tiến trình đối thoại, thiết lập nền hòa bình lâu dài.
Giải quyết hòa bình vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Với nỗ lực tổ chức chú đáo trọng thị, hội nghị cấp cao Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai tại thủ đô Hà Nội.
Việt Nam đã gửi đi thông điệp luôn ủng hộ mạnh mẽ và đóng góp tích cực vào tiến trình đối thoại.
Nhằm duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng như trong khu vực và trên thế giới.
Chúng tôi hoàn toàn tin tưởng vì nhân dân Triều Tiên rất là sáng tạo và rất là ý chí.
Rất là tốt, mạnh mẽ và quyết tâm.
Thì chúng tôi tin tưởng rằng là các bạn Triều Tiên cũng sẽ có những cái đổi mới đột phá trong thời gian tới.
Trong bối cảnh năm 2018 vừa qua đánh dấu kỷ niệm 60 năm chuyến thăm Việt Nam lần đầu.
Của cố chủ tịch Kim Nhật Thành.
Và hai nước sẽ tiến hành kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2025.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam lần này của Chủ tịch Kim Jong Un.
Tạo dấu mốc lịch sử mới trong quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Chuyến thăm là dịp để lãnh đạo hai nước trao đổi về phương hướng và các biện pháp.
Thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Triều Tiên.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Ở khu vực và trên thế giới.